Nhằm đáp ứng nhu cầu xuất khẩu lao động tăng cao của người dân từ sau Tết Nguyên đán Kỷ Hợi tới nay.
Công an tỉnh Quảng Bình đã tăng cường lực lượng và hướng dẫn người dân làm hộ chiếu cũng như giấy thông hành một cách nhanh chóng và kịp thời.
Giúp giảm thời gian chờ đợi. Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Sau thời gian nghỉ Tết, người dân có nhu cầu sang các nước lao động làm ăn tăng cao.
Tại phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Quảng Bình, số lượng người dân đến liên hệ làm thủ tục cấp hộ chiếu phổ thông.
Và giấy thông hành tăng từ 3 đến 4 lần so với ngày thường.
Để bảo đảm cho công dân đến làm thủ tục được nhanh gọn, chính xác và thuận tiện.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Quảng Bình đã niêm yết công khai các thủ tục.
Quy trình làm hồ sơ, đồng thời tăng cường lực lượng.
Hướng dẫn người dân làm các thủ tục, cố gắng giải quyết dứt điểm lượng hồ sơ ngay trong ngày. Dự báo được tình hình nhu cầu của bà con thì chúng tôi đã tăng cường tất cả mọi biện pháp cải cách hành chính cũng như đảm bảo thủ tục đơn giản nhất, nhưng mà đảm bảo quy trình chặt chẽ, thủ tục đơn giản và tăng cường số cán bộ làm thêm giờ thứ ngày thứ bảy.
Trong tuần làm việc đầu tiên sau kỳ nghỉ Tết Kỷ Hợi hai nghìn mười chín.
Công an tỉnh Quảng Bình đã tiếp nhận, giải quyết hơn 2.000 hồ sơ.
Cấp hộ chiếu phổ thông, giấy thông hành qua biên giới.
Mọi thủ tục đều được bảo đảm nhanh chóng, nghiêm túc và đúng quy định của pháp luật.
Góp phần hỗ trợ cho công việc đầu năm mới của người dân được thuận lợi.